Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết là tính từ 18 h ngày 17 tháng 6 cho đến 6 h ngày 18 tháng 6.
Việt Nam ghi nhận thêm 81 ca mắc covid mười chín mới, tại tp hcm là 60 ca và Bắc Giang là 20.
Trong số này 76 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Trong khi đó, sáng nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh ghi nhận thêm 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cả ba trường hợp đều là F1 và đang được cách ly tập trung.
Còn tại Nghệ An cũng vừa có thêm 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 được phát hiện tại huyện Diễn Châu.
Như vậy là đến nay đã có 25 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Liên quan đến thông tin tiêm chủng, tính đến 16 h ngày 17 tháng 6, đã có gần 2 triệu liều vaccine phòng COVID-19 được thực hiện.
và trong đó là tám mươi chín tám trăm linh
833 người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Vâng thưa quý vị, vào ngày 17 tháng 6, trong cuộc họp trực tuyến với lãnh đạo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị lực lượng chống dịch của thành phố khẩn trương điều tra dịch tễ, xác định các ổ dịch, các nguồn lây.
Phó Thủ tướng yêu cầu tp hcm khẩn trương hoàn thiện hướng dẫn thí điểm cách ly các trường hợp F1 tại nhà.
Bảo đảm an toàn chặt chẽ về y tế cũng như quyền riêng tư.
Của người dân phù hợp với điều kiện của thành phố trong tình huống có đông người bị nhiễm.
Thành phố cần tăng cường xét nghiệm cảnh báo để nhanh chóng phát hiện ca nhiễm trong 3 ngày đầu tiên.
Đồng thời tổ chức giả soát để đảm bảo an toàn trong khu cách ly tập trung, chống lây nhiễm chéo, tăng cường tiến hành giả soát ngoài cộng đồng và các khu công nghiệp.
Liên quan đến vụ việc các công dân Hàn Quốc nhập cảnh Việt Nam trái phép dưới vỏ bọc chuyên gia.
Vào chiều ngày 17 tháng 6, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tiếp tục tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh khám xét bắt tạm giam đối với bốn đối tượng là Trần Thanh Sơn.
Võ Tấn Cường, Đỗ Văn Hoạt và Nguyễn Trung Thu là giám đốc các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố về hành vi tiếp tay cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Theo tài liệu điều tra, mặc dù không có nhu cầu sử dụng lao động người nước ngoài và biết số người nhập cảnh không phải là chuyên gia.
Nhưng do hám lợi nên cả bốn đối tượng đã cấu kết với số đối tượng người nước ngoài để đứng ra bảo lãnh.
Cho các công dân Hàn Quốc nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Khi đường dây bị phát hiện, số đối tượng trên còn có dấu hiệu trốn tránh hợp thức hóa hồ sơ để qua mắt cơ quan công an.
Ngoài việc tạm giam Võ Tấn Cường và Trần Thanh Sơn, cơ quan an ninh điều tra cũng đã ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Đỗ Văn Hoạt và Nguyễn Trung Thu để phục vụ quá trình điều tra làm rõ vụ án.
Mới đây, một đường dây tội phạm đã dùng thủ đoạn chia nhỏ ma túy nhét vào dạ dày lợn.
Cấp đông, sau đó gắn thiết bị định vị để vận chuyển ra nước ngoài tiêu thụ.
Vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện đấu tranh triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là đối tượng có quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Đối tượng Hang Jong Sen sống tại thành phố Hồ Chí Minh điều hành đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó đưa sang nước thứ ba tiêu thụ.
Khoảng 20 h ngày 19 tháng 5, ban chuyên án bắt quả tang một xe ô tô chở 3 thùng mì tôm.
Chứa 10 kg ma túy ketamin ở quận Tân Bình, tp Hcm.
Từ manh mối này, các trinh sát đã tổ chức khám xét xưởng rộng 300 m hai tại xã Hồng Vân, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Do hang Jensen thuê để làm kho đông lạnh.
Tại đây, ban chuyên án đã phát hiện 90 kg ma túy được chia nhỏ, nhét vào 900 dạ dày lợn cấp đông.
Sau đó ép chân không.
Nghi phạm đã gắn thiết bị định vị vào lô hàng để theo dõi quá trình vận chuyển sang Trung Quốc.
nhi phạm đã gắn thiết bị định vị vào lô hàng để theo dõi quá trình vận chuyển sang trung quốc
tại đây ban chuyên án đã phát hiện chín mươi kg ma túy được chia nhỏ nhét vào chín trăm linh dạ dày lợn cấp đông
Vào đấy và đồng thời nó vận dụng cái chính sách kẽ hở.

Ngoài ra, đường dây tội phạm này còn giấu ma túy trong 5 máy mô tô điện.
Và số hàng này được tập kết tại ấp 3, xã Tân Kiên, quận Bình Chánh, tp Hcm.
Khi lô hàng đang chuẩn bị được vận chuyển ra Hà Nội thì bị bắt giữ.
Ban chuyên án đã thu giữ 150 kg ma túy được giấu trong 5 máy motor điện.
Liên quan đến đường dây này, đến nay ban chuyên án đã bắt giữ 5 đối tượng.
Thu giữ 270 kg ketamin, đồng thời làm rõ đường dây này đã vận chuyển.
Và bị thu giữ là 540 kg ma túy tổng hợp.
Cái số ma túy này chúng tôi xác định là các đối tượng đã được vận chuyển.
Từ Campuchia qua các cửa khẩu phía Tây Nam.
Và đây cũng là nguồn từ tam giác vàng qua Thái Lan, qua Lào, qua Campuchia sang.
Các đối tượng sẽ tiếp tục mua thịt sạch ở một cái công ty.
Và lấy cái kiểm định vệ sinh an toàn thực phẩm, đóng dấu kẹp chì đưa container để đi sang Trung Quốc.
Và như vậy thì cái tránh cái sự phát hiện cơ quan chức năng.
Bởi vì như các bạn biết, nếu như mà bình thường các cơ quan kiểm soát công khai.
Phát hiện các container nghi vấn.
Và nếu phải cam kết, nếu không phát hiện gì mà vi phạm thì phải đền toàn bộ.
Bồi thường toàn bộ những cái hàng hóa đông lạnh.
Vì bỏ ra ngoài chỉ một thời gian ngắn là rã đông là hỏng hết.
Đây cũng là rất khó khăn mà chúng tôi phải tập trung điều tra một thời gian rất dài.
Có thể nói nhiều địa phương và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ phối hợp với nhiều chức năng.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng.
Làm rõ những đối tượng liên quan.
Đối với những đối tượng chủ mưu cầm đầu hiện ở tại Campuchia và Trung Quốc.
Cục sẽ phối hợp với cảnh sát Trung Quốc, cảnh sát Campuchia.
Để xác minh, lập chuyên án chung, bóc gỡ toàn bộ tổ chức tội phạm nguy hiểm này.
Đối với các đối tượng hiện đang ở các nước châu Âu.
Thông qua kênh hợp tác quốc tế Interpol sẽ trao đổi thông tin.
Phối hợp xác minh làm rõ để ngăn chặn nguồn ma túy tổng hợp thẩm lậu qua đường hàng không.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Nguyễn Duy Tân và Nguyễn Hoàng Tâm cùng chú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Lại tiếp tục phạm tội về ma túy.
Vào chiều ngày 17 tháng 6, tại phiên tòa sơ thẩm.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Tân 20 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và bị cáo Tâm 7 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo có trạng vào khoảng 9 giờ ngày 7 tháng 8 năm 2020.
Công an thành phố Châu Đốc đã phát hiện và bắt quả tăng Tâm.
Tàng trữ trên 8 gam ma túy đá và heroin.
Từ lời khai của Tâm và hai con nghiện khác cùng các chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra.
Vào ngày 15 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc.
Tiến hành khởi tố bắt tạm giam Tân và tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà và nơi.
Tân thuê trọ ở phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Phát hiện và thu giữ gần 200 gram ma túy đá, trên 7,5 gram ketamin.
Cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Trong quá trình điều tra xác định, từ đầu tháng 7 năm 2020 đến ngày bị bắt.
Tâm đã nhiều lần lên tp hcm mua ma túy đá và mỗi lần từ 100 đến 200 gram.
Sau đó Tân đã đem về địa phương phân lẻ bán lại kiếm lời.
Còn Tâm, ngoài việc mua ma túy của Tân thì còn nhiều lần mua ma túy.
Của những đối tượng khác để sử dụng.
Tại Phú Thọ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Ngọc Minh ở thành phố Việt Trì về tội cướp tài sản.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 9 tháng 6, Nguyễn Ngọc Minh thuê xe ô tô.
Mang theo hai con dao nhọn với mục đích tìm người để cướp tài sản.
Khi đến địa phận khu mười sáu.
Thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao, phát hiện nữ công nhân đang điều khiển xe mô tô đi một mình.
Minh mang theo dao nhọn chặn đường, đồng thời khống chế ép nạn nhân lên xe ô tô.
Đồng thời đe dọa và yêu cầu phải đưa điện thoại và tiền cho hắn.
Căn cứ tài liệu xác minh, ngay trong ngày 9 tháng 6, Công an huyện Lâm Thao đã ra lệnh.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Ngọc Minh.
Khi lực lượng công an đến nhà để thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Nguyễn Ngọc Minh đã đóng cửa dùng các loại hung khí nguy hiểm như dao phóng lợn.
Dao nhọn để chống trả lực lượng công an.
Chưa dừng lại ở đó, Nguyễn Ngọc Minh còn xả khí ga ra nhà đe dọa sẽ cho nổ nếu lực lượng công an.
Xông vào bắt giữ hắn và sau nhiều giờ kiên trì vận động, đối tượng chấp hành không có kết quả.
Các đối tượng nghiệp vụ thuộc công an tỉnh đã lên phương án khống chế bắt giữ đối tượng.
Cơ quan công an vẫn đang tiếp tục củng cố hồ sơ để khởi tố Nguyễn Ngọc Minh về tội chống người thi hành công vụ.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà Nguyễn Phát Chấn sinh năm 1999, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã dùng dao đâm hàng xóm gây thương tích nặng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh tạm giam đối với Nguyễn Phát Chấn.
Về tội cối gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra vào khoảng 9 giờ.
Ngày 22 tháng 12 năm 2020, gia đình Bùi Đức Thuận kéo dây điện ngang nóc nhà của gia đình ông Nguyễn Văn Mỹ.
Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Vào khoảng 11 giờ cùng ngày, sau khi đi uống cà phê với bạn bè về, Trấn, con ông Mỹ sang nhà tìm Thuận.
Để nói chuyện thì giữa hai người lại tiếp tục xảy ra cự cãi.
Sau đó Trấn về nhà lấy một con dao bằng kim loại dài khoảng 40 cm, quay lại tìm Thuận với mục đích hù dọa.
Thì bị Thuận nhặt một thanh sắt gần đó đánh trúng vào người.
Tức giận, Trấn đã.
Dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào người của Thuận gây thương tích nặng, sau đó Trấn bỏ trốn.
Còn Thuận được gia đình đưa đi bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tích là 20.
Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online.
Những tin tức đáng chú ý sẽ được chúng tôi tiếp tục chuyển tới quý vị trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng tiếp tục đến với tiểu mục Sức khỏe 365 sau ít phút.